Sáng nay, Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 100 năm ngày sinh Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm.
Cùng dự có các đồng chí nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.